Về việc dự án di rời 414 hộ dân ra khỏi vùng sạt lở bãi sông Ninh Cơ, nơi có nguy cơ ngập úng vào mùa mưa bão và được coi là dự án khẩn cấp cần phải hoàn thành khẩn trương theo quyết định phê duyệt.
Tuy nhiên, dự án được đầu tư xây dựng từ năm 2009 với tổng vốn đầu tư hơn 78 tỷ đồng, thời gian hoàn thành 17 tháng.
Nhưng sau 8 năm và đã giải ngân cho nhà thầu 42 tỷ đồng, đến nay dự án vẫn dở dang cùng với nhiều khuất tất trong công tác đền bù.
Giải phóng mặt bằng khiến người dân vô cùng bức xúc.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là dự án di rời 414 hộ dân ra khỏi vùng sạt lở bãi sông Ninh Cơ.
Dự án đã hoàn thành một số hạng mục như đổ cát san nền, làm hệ thống cống thoát nước, đường giao thông dẫn vào khu tái định cư.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, hệ thống cống thoát nước của khu tái định cư nhiều đoạn bị nứt, vỡ, nhiều hạng mục đã xuống cấp nghiêm trọng.
Khu đất rộng.
Để cỏ mọc um tùm trở thành bãi chăn bò, một phần được người dân sử dụng làm ruộng trồng lạc.
Trong khi đó, những người dân này đã liên tục khiếu kiện lên các cơ quan chức năng của Ủy ban Nhân dân huyện Trực Ninh.
Đặc biệt, công tác đền bù, giải phóng mặt bằng có nhiều khuất tất.
Dự án này hầu như cán bộ áp đặt toàn phần, không lấy quyền dân chủ để công khai trước nhân dân.
Đền bù không có thông báo, không niêm yết công khai về phần đền bù.
Tiền nong không nói đến nơi đến chốn.
Rất mập mờ của cán bộ dự án và của Ủy ban nhân dân xã Phước Định và Ủy ban nhân dân huyện Trực Ninh.
Thực tế đến khi san lấp thì dân An Ngoài mới có 7 hộ nằm trong dự án, ruộng đã nằm trong dự án.
Với số mét vuông là 2.341 mét vuông, nhân với 200.000 đồng bằng 468 triệu 200 nghìn đồng.
Hiện nay 7 hộ dân này chưa ai được một xu nào.
Tôi có nói, thế tôi hỏi anh.
Thế là anh cũng có một sào dâu, tôi cũng có sào dâu.
Vậy tại sao mà nhà họ này, nhà anh lại có tiền, nhà tôi không có tiền?
Đây là khu vực thôn Đại Thắng 3, là một trong ba thôn được di rời đến nơi tái định cư của dự án di rời 414 hộ dân ra khỏi vùng sạt lở bãi sông Linh Cơ.
Đa phần người dân nơi đây đều không muốn chuyển đến nơi ở mới.
Người dân cho rằng họ đã sinh sống bao đời nay, làm nông nghiệp ổn định, không có chuyện bị lũ hay sạt lở đe dọa.
Nên việc chuyển đến nơi ở mới là không cần thiết.
Ngoài ra, khi đến nơi ở mới, mặt bằng từ 80 đến 100 m2 là nhỏ hẹp, không phù hợp với cuộc sống tại nông thôn.
Cùng với đó là điều kiện kinh tế khó khăn nên không có tiền để xây mới nhà cửa để ổn định cuộc sống.
Cách đây khoảng mấy năm ấy, cái ngày chưa làm cái dự án đó thì cũng có mời dân đến họp.
Cho phép các gia đình đăng ký để cho các con em như thế là sau này nó trưởng thành lên để nó di cư vào đấy.
Nhưng mà đến bây giờ vừa rồi cũng có mời một số nhân dân lên trên Ủy ban nhân dân xã để họp.
Thì cũng chỉ nói rằng như thế là những người gia đình có sổ bìa đỏ thì nên đó là bàn giao lại sổ bìa đỏ của gia đình cho chính quyền địa phương.
Và chính quyền địa phương cấp sổ bị đỏ khác.
Còn những cái thanh niên mà mới lớn lên, mà mới trưởng thành, đã có gia đình, chưa nơi ăn chốn ở thì các cái địa phương này bảo là không đủ tiêu chuẩn để cấp.
Khu vực thôn Đại Thắng 3, Đại Thắng 4, Đại Thắng 5 là địa bàn trọng điểm nằm trong hành lang thoát lũ.
Đoạn đê này chỉ chống chọi được lũ ở cấp độ 2.
Trong bối cảnh đó, Ủy ban Nhân dân xã Phương Định đã có tờ trình gửi lên Ủy ban Nhân dân tỉnh xin lập dự án di rời 414 hộ dân ra khỏi khu vực bờ đê sông Ninh Cơ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định sau khi tham khảo ý kiến của các cơ quan chuyên môn đã ra quyết định phê duyệt dự án này.
Tuy nhiên, khi giải ngân được 42 tỷ đồng, do thiếu kinh phí nên dẫn đến việc dự án còn dang dở.
Hiện tại, dự án mới chỉ xây dựng, tạo mặt bằng được 176 suất đất nền cho việc tái định cư.